Thực hiện chỉ đạo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa về tăng cường công tác phòng dịch COVID-19.
Các đồn biên phòng tại khu vực biên giới của tỉnh đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng nước bạn Lào.
Vượt nhiều khó khăn để kiểm soát chặt chẽ việc qua lại giữa hai nước.
Thời gian qua, đồn biên phòng Pù Nhi đã quán triệt cho cán bộ chiến sĩ không được chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe cho bản thân và hỗ trợ nhân dân trong khu vực hiểu và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
thực hiện việc tạm dừng xuất nhập cảnh giữa hai tỉnh thanh hóa và hồ phân
lực lượng biên phòng đã tuần tra kiểm soát
Cấp phát dung dịch sát khuẩn và khẩu trang đến 100% cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện việc tạm dừng xuất nhập cảnh giữa hai tỉnh Thanh Hóa và Hủa Phăn.
Biên phòng đã tuần tra kiểm soát, lập chốt canh gác tại các đường mòn lối mở, tạm dừng qua lại tránh lây lan dịch bệnh.
Những hoạt động này cũng nhận được sự tham gia tích cực của lực lượng bảo vệ biên giới nước bạn Lào.
Thời gian qua, chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Đồng thời tuyên truyền cho nhân dân hai bên biên giới.
Nâng cao ý thức và chấp hành nghiêm chủ trương phòng chống dịch của hai nước.
học chốt canh gác tại các đường mòn lối mở tạm dừng qua lại tránh lây lan dịch bệnh